Theo Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vụ lúa đông xuân ở Nam Bộ năm nay được mùa với sản lượng đạt hơn 11 triệu tấn.
Đặc biệt nhờ xuất khẩu gạo khởi sắc ngay từ những tháng đầu năm, cho nên giá lúa luôn giao động ở mức cao, đem lại lợi nhuận cho người nông dân.
Vụ đông xuân 2017-2018, khu vực Nam Bộ sản xuất hơn 1,67 triệu hecta lúa, tăng 58.256 hecta.
Sản lượng đạt hơn 11,1 triệu tấn lúa, tăng hơn 1 triệu tấn so với vụ đông xuân trước.
Theo đánh giá của Cục Trồng trọt, cơ cấu giống có phần đáp ứng yêu cầu của Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
nhất là dòng lúa thơm đặc sản, tăng hơn 6%, phục vụ tốt nhu cầu của các doanh nghiệp xuất khẩu.
Đặc biệt, giá lúa vụ đông xuân này giao động ở mức cao, nông dân có lãi.
Thêm khởi sắc là xuất khẩu gạo ngay từ đầu năm tăng khá trên nhiều mặt.
Cụ thể, trong 2 tháng đầu năm 2018, các doanh nghiệp xuất khẩu được hơn.
842 tấn gạo, giá trị 413 triệu đô la Mỹ.
Hiện giá gạo trắng 5% tấm của Việt Nam được trao bán từ 425 đến 430 đô la Mỹ một tấn.
Cao hơn so với gạo cùng loại của Thái Lan khoảng 20 đô la Mỹ một tấn.
Trong khi đó, gạo thơm bán giá khoảng 600 đô la Mỹ một tấn.
Điều này tạo tâm lý phấn khởi cho sản xuất vụ hè thu tới.